Thưa quý vị, việc trình diễn, giới thiệu các loại hình, các sản phẩm văn hóa truyền thống.
Không chỉ đơn thuần là hoạt động thu hút khách du lịch trong và ngoài nước.
Mà lâu nay nó còn góp phần khôi phục, quảng bá văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Và trong những ngày cận Tết như thế này, các hoạt động này đang được tổ chức ở nhiều nơi.
Và nhận được sự hưởng ứng tích cực của đông đảo người dân và du khách.
Đây là lần đầu tiên dự án Bếp Mùa Việt tham gia hội chợ làng nghề nhân dịp Tết.
Ngay lập tức, những sản phẩm mà bếp mùa Việt mang đến đã khiến cho nhiều du khách thích thú.
Tôi thực sự ấn tượng với văn hóa truyền thống của Việt Nam.
Những đồ vật, các hoạt động và những món ăn đậm đà hương vị, tất cả đều rất đặc biệt.
Tôi chắc chắn sẽ giới thiệu đến bạn bè và gia đình mình về nền ẩm thực, văn hóa Tết truyền thống của Việt Nam.
Bất kỳ ai đến gian hàng đều sẽ được.
Nghe giới thiệu về các món ăn và được trực tiếp tham gia chế biến hoặc nếm thử các món ăn đó.
Hơn cả việc kinh doanh sản phẩm, đây còn là dự án với mục đích giới thiệu văn hóa ẩm thực Việt tới những người trẻ.
Đặc biệt là các bạn nhỏ còn đang ngồi trên ghế nhà trường, những đối tượng đang tiếp cận rất nhanh với các yếu tố văn hóa mới.
Việc đưa các bạn trẻ bước vào một môi trường với các yếu tố văn hóa thuần Việt là cách để những người lớn khơi dậy tình yêu và niềm tự hào về văn hóa truyền thống.
Cụ thể là văn hóa ẩm thực trong dịp Tết.
Truyền. Trong bếp Mùa Việt, chúng mình tập trung vào giới thiệu mâm cơm gia đình là một cái nét văn hóa rất là đặc trưng của người Việt.
Nơi mà gắn kết cái tình yêu thương cũng như là chăm sóc và chia sẻ cùng nhau.
Gìn giữ cái tình yêu đối với sản phẩm Việt cũng như là cái niềm kiêu hãnh đối với sản phẩm Việt trong các bạn trẻ là rất cần thiết.
Để sau này dù các bạn có đi năm châu bốn biển thì các bạn cũng sẽ đem những cái giá trị văn hóa Việt Nam để giới thiệu với bạn bè.
Nằm trong chuỗi các hoạt động văn hóa chào đón Tết Nguyên đán, hơn 10 gian hàng sản phẩm thủ công mỹ nghệ.
Sản phẩm làng nghề truyền thống được trưng bày tại tuyến phố Phùng Hưng không chỉ là nơi phục vụ nhu cầu sắm Tết của người dân.
Mà còn là nơi để mọi người tìm lại hình ảnh của một Hà Nội xưa bình yên, ấm áp mỗi khi Tết đến xuân về.
Một trong nhiều các hoạt động hướng tới bảo tồn các giá trị văn hóa cội nguồn là hội chợ làng nghề đón Tết đang diễn.
Và trong khi các yếu tố văn hóa mới du nhập vào Việt Nam ngày càng nhiều, thì thời điểm cận kề Tết cổ truyền của dân tộc.
Việc bảo vệ và khơi dậy các giá trị văn hóa truyền thống như vậy càng cần được chú trọng và quan tâm.
Hội chợ làng nghề đón Tết đang diễn ra ở phố Phùng Hưng chỉ là một trong rất nhiều các hoạt động đang được triển khai tổ chức.
Hướng tới việc bảo tồn và duy trì các giá trị văn hóa của ngày Tết cổ truyền trong thời kỳ hội nhập.
Chương trình Trải nghiệm Tết Việt cùng các nghệ nhân.
Tại Bảo tàng Dân tộc học hay chuỗi hoạt động Tết phố tại phố cổ Hà Nội đều đã tạo được sự thu hút với người dân và du khách, đặc biệt là các bạn trẻ.
Giá trị mà các cháu nhìn thấy là các cháu thấy được rằng là thế nào gọi là ngày Tết.
Tết thì có ông đồ, Tết thì có cây nêu, Tết thì có bánh chưng.
Nói chung là đối với các cháu cứ mỗi ngày mỗi ngày nó biết thêm một chút thì thực sự là rất là có ý nghĩa.
Như con mình là về là cũng háo hức là mẹ ơi, nhà mình gói bánh chưng chưa? Đấy.
Với mong muốn mang tới màu sắc.
Hương vị và không khí của một cái Tết truyền thống.
Các hoạt động này không chỉ tạo ra không gian, địa điểm vui chơi.
Mà còn khơi gợi lên trong mỗi người trẻ nhiều suy ngẫm về giá trị của ngày Tết truyền thống.
Có một cái thực tế rằng là giới trẻ hiện nay.
Cái xu hướng ngày Tết thì người ta thứ nhất là người ta hay đi du lịch.
Rồi người ta đắm vào các cái công nghệ.
Thế thì chúng ta muốn là kéo giãn cái sinh hoạt đấy để nó gắn với.
Gần với lại cái văn hóa truyền thống hơn.
Cái này thì chúng tôi, bảo tàng của tôi thì cũng muốn là nuôi dưỡng những cái giá trị truyền thống.
Ở trong cái mỗi một cái giới trẻ.
Trong bối cảnh hội nhập kinh tế thì chỉ cần một mâm cơm cũ.
Một đôi câu đối đỏ và sắc hồng thắm của cánh hoa đào.
Cũng đã đủ để làm cho cái Tết trở nên đúng với ý nghĩa và giá trị nguyên bản của nó.